Thưa quý vị, trong buổi họp báo chính phủ thường kỳ tháng 7 diễn ra vào chiều ngày hôm qua.
Ngày 5 tháng 8, trả lời câu hỏi của phóng viên về dự thảo sửa đổi cơ chế điều chỉnh biểu giá.
Giá bán lẻ điện cho phép EVN điều chỉnh dưới 5% và rút ngắn thời gian điều chỉnh xuống 3 tháng.
Một lần. Thứ trưởng Bộ Công Thương Đỗ Thắng Hải cho biết quy định này đã có từ quyết định số 20.
Của Thủ tướng Chính phủ nhằm đảm bảo mức độ tự quyết của doanh nghiệp trong khung giá.
Đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Theo Thứ trưởng Bộ Công Thương Đỗ Thắng Hải, chu kỳ điều chỉnh giá điện do ảnh hưởng của.
Địa chính trị thế giới, giá nhiên liệu thế giới tăng cao từ cuối quý 1 năm 2022.
Chi phí nhiên liệu mà Việt Nam phải nhập khẩu để sản xuất điện tăng theo giá thế giới.
Làm chi phí mua điện của EVN tăng cao, ảnh hưởng đến cân đối tài chính và dòng tiền của tập đoàn.
Trong cái quá trình xem xét đề xuất điều chỉnh giá điện của EVN các năm 2022 và 2023.
Thì Thường trực Chính phủ và Thủ tướng Chính phủ cũng đã có ý kiến là cái việc cần phải nghiên cứu.
Điều chỉnh giá điện theo lộ trình từng bước cho phù hợp, tránh cái việc điều hành giật cục.
Trên cơ sở nghiên cứu sửa đổi quyết định 24 2017 của Thủ tướng Chính phủ để tránh gây ảnh hưởng.
Lớn đến kinh tế vĩ mô, sản xuất của doanh nghiệp và đời sống của người dân.
thì trên cơ sở đề xuất đề xuất của doanh nghiệp và đời sống của người dân
Thì Bộ Công Thương đã nghiên cứu và trong đó thì cái dự thảo là quy định rút ngắn.
Chu kỳ điều chỉnh giá điện xuống còn 3 tháng một lần.
Và việc này thì cũng phù hợp với cái quy định hiện nay thôi.
Ở tại quyết định 24/2017 của Thủ tướng Chính phủ.
Thứ trưởng Bộ Công Thương cũng nhấn mạnh do giá điện là mặt hàng quan trọng.
Nhạy cảm, tác động trực tiếp đến hoạt động sản xuất kinh doanh, đời sống của người dân.
Và các tiêu chí kinh tế vĩ mô.
Nên việc thực hiện điều chỉnh giá điện.
Với mức độ thời điểm điều chỉnh cần thiết phải báo cáo xin ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Để đảm bảo việc điều hành kinh tế vĩ mô, ổn định chính trị, kinh tế và xã hội.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa ký chỉ thị số 24.
Về việc đảm bảo vững chắc an ninh lương thực quốc gia.
Và thúc đẩy sản xuất, xuất khẩu gạo bền vững trong giai đoạn hiện nay.
Chỉ thị nêu trong thời gian vừa.
Qua tình hình thương mại lương thực toàn cầu diễn biến phức tạp.
Giá gạo có xu hướng tăng cao do một số nước cấm xuất khẩu.
Giảm lượng gạo bán ra, một số nước khác tăng mua dự trữ gạo.
Thỏa thuận ngũ cốc Biển Đen hết hiệu lực.
Ảnh hưởng tới các hiện tượng thời tiết cực đoan, thiên tai và hạn hán.
Tại Việt Nam, một số địa phương có hiện tượng mua gom lúa, gạo ồ ạt.
Gây mất cân đối cung cầu cục bộ, đẩy giá lúa gạo trong nước lên cao bất hợp lý.
Để đảm bảo vững chắc an ninh lương thực quốc gia trong mọi tình huống.
Đồng thời phát huy tiềm năng, lợi thế trong sản xuất lúa gạo và cơ hội của thị trường xuất khẩu.
Nâng cao thu nhập của người dân, tránh tình trạng đầu cơ, trục lợi bất chính.
Gây bất ổn thị trường và uy tín của gạo Việt Nam.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu bộ trưởng, thủ trưởng các bộ, cơ quan liên quan.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương, Chủ tịch Hiệp hội Lương thực Việt Nam.
Và các thương nhân kinh doanh xuất khẩu gạo tập trung chỉ đạo quyết liệt.
Thực hiện một số nhiệm vụ đảm bảo mục tiêu sản xuất trên 43 triệu tấn lúa một năm.
Chủ động điều tiết hoạt động sản xuất kinh doanh, xuất khẩu gạo.
Kịp thời hỗ trợ người sản xuất và các thương nhân.
Thực hiện các biện pháp bình ổn giá, hỗ trợ người sản xuất lúa, sản xuất gạo.
Xuất khẩu gạo và các thương nhân theo quy định của pháp luật.
Không được để người dân thiếu lương thực, thiếu gạo khi giáp hạt, thiên tai, dịch bệnh.
Xử lý nghiêm các trường hợp trục lợi bất chính, đẩy giá lúa gạo lên cao.
Ngày hôm nay ngày 6 tháng 8, ông Võ Văn Phục, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Thủy sản Việt Nam.
Cho biết giá tôm nguyên liệu thu mua tại tỉnh Sóc Trăng đã bắt đầu tăng trở lại sau thời gian dài giảm giá.
Cụ thể, giá tôm thẻ được thương lái thu mua tại Sóc Trăng là 137.000 đồng đối với loại 30 con 1 kg.
Loại 40 con có giá là 112 đồng một kg, loại 50 con có giá là 103 đồng một kg.
Với mức giá này, mỗi ký sẽ tăng từ 2.000 đến 10.000 đồng so với tuần trước.
Tại tỉnh Cà Mau, một trong những thủ phủ của con tôm cũng bắt đầu nhộn nhịp thị trường tôm nguyên liệu trong những ngày gần đây.
Một số thương lái thu mua tôm thẻ nguyên liệu tại đầm cho biết.
Cỡ tôm tăng giá mạnh nhất là 30 con một kg, tăng 15 đồng một kg so với tuần trước.
Những cỡ tôm khác có tăng nhưng ít hơn.
Trung bình là tăng từ 5.000 đến 10.000 đồng một kg.
Giá tôm sú vẫn ở mức thấp, không có biến động nhiều, từ 150.000 đến 160.000 đồng với loại 30 con 1 kg.
Thưa quý vị, hiện toàn tỉnh Đồng Nai đã có hơn 10 hecta diện tích nông sản đạt chứng nhận hữu cơ.
Trong đó có 3,3 hectare sầu riêng tại xã Xuân Quế, huyện Cẩm Mỹ vừa được cấp chứng nhận đạt chuẩn hữu cơ.
Việc đạt chứng nhận hữu cơ không.
Chỉ giúp nông sản có cơ hội mở rộng thị trường ở quốc tế mà còn khẳng định được chất lượng, giá trị nông sản của địa phương.
Và sau đây sẽ là ghi nhận của nhóm phóng viên INTV tại tỉnh Đồng Nai.
Vườn sầu riêng của ông Trần Quang Hiệp vừa được cấp chứng nhận hữu cơ.
Và đây cũng là diện tích sầu riêng đầu tiên của tỉnh Đồng Nai đạt được chứng nhận này.
Trước đó, ông Hiệp đã phát triển vườn sầu riêng theo hướng hữu cơ cách đây hơn 20 năm, kể từ khi cây vừa xuống giống.
Đến năm 2018, ông mới bắt đầu chuyển qua canh tác theo quy chuẩn hữu cơ.
Theo ông Hiệp, những năm đầu, sản lượng sầu riêng giảm khoảng 20%, trong khi chi phí đầu tư lại tăng lên.
Nhưng bù lại, giá sản phẩm cao hơn, chất lượng ngon hơn nên đầu ra thuận lợi.
Mặt khác, khi cây quen với lối canh tác này thì sản lượng dần được tăng lên, đem lại lợi nhuận rất cao. Đó là công ty Toàn Thắng là bao tiêu sản phẩm hữu cơ, nhưng mà riêng tổ hợp tác là giờ mới chú là người.
Đi tiên phong thì thí dụ nó có được 40 tấn thì công ty Toàn Thắng nó đâu thể thu hoạch một lần 40 tấn mà nó xuất đi.
Nên là cũng muốn bà con nông dân mình là hướng theo cái hướng này, hướng canh tác theo hướng hữu cơ để có nhiều sản phẩm đạt chuẩn để đi xuất khẩu đi thị trường châu Âu.
Khi sản xuất theo hướng này, người trồng phải tuân thủ chặt chẽ theo quy trình canh tác hữu cơ, nhất là mỗi ngày phải ghi nhật ký vườn trồng, nên đó cũng là trở ngại đối với nhiều nông dân.
Nhưng bù lại, điều kiện tự nhiên, đất đai cũng.
Khí hậu nơi đây rất tốt để phát triển sầu riêng.
Mặt khác, chính quyền địa phương và ngành nông nghiệp các cấp cũng rất quan tâm, đồng hành cùng người nông dân.
Ngoài sự hỗ trợ của các ngành chuyên môn thì ủy ban chủ động phối hợp với phòng nông nghiệp, rồi trung tâm dịch vụ nông nghiệp tổ chức những cái lớp tập huấn.
Rồi hướng dẫn những cái quy trình sản xuất hữu cơ và song song vào đó thì cũng hỗ trợ để hoàn thành các hồ sơ.
Rồi hướng dẫn thêm những cái.
Quy trình mà trước kia sản xuất cái hóa học là không có.
Với việc tiên phong chuyển đổi sản xuất hữu cơ, hộ ông Hiệp đã được huyện hỗ trợ 100% kinh phí làm chứng nhận hữu cơ gần 100 triệu đồng.
Hiện nay, xã Xuân Quế có hơn 300 hecta trồng sầu riêng, trong đó có khoảng 60 hecta đã chuyển đổi sang sản xuất hữu cơ.
Với định hướng xây dựng vùng chuyên canh đạt chuẩn hữu cơ để xuất khẩu đi các thị trường lớn.
Thì thực hiện nghị định 109 của về nông nghiệp hữu cơ của chính phủ.
Thì phòng nông nghiệp thì cũng đã tham mưu cho huyện ủy, ủy ban là xây dựng cái kế hoạch phát triển nông nghiệp hữu cơ.
Cụ thể định hướng tới năm 25 là có 25 hecta là sản xuất nông nghiệp theo hướng hữu cơ và định hướng là 50% 50 hecta là theo hướng cái hữu cơ.
Hiện tỉnh Đồng Nai cũng đã hoàn chỉnh dự thảo nghị quyết quy định về chính sách hỗ trợ phát triển sản xuất nông nghiệp hữu cơ trên địa bàn tỉnh đến năm 2025.
Đây là bệ đỡ để giúp nông dân có thêm điều kiện sản xuất bền vững.
Mang lại giá trị kinh tế cao, đồng thời thực hiện thắng lợi nhiệm vụ đột phá về phát triển nông nghiệp hữu cơ.
Theo nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh Đồng Nai lần thứ 11.
Thưa quý vị, theo thống kê của Tổng cục Dân số thì gần 70% người cao tuổi tại Việt Nam có tình trạng sức khỏe yếu và rất yếu.
Người cao tuổi dễ đối diện với gánh nặng bệnh tật kép và thường mắc các bệnh mãn tính.
Do đó rất nhiều người có tâm lý mua các sản phẩm dinh dưỡng, các loại thuốc để chăm sóc sức khỏe.
Nhằm trúng tâm lý đó thì hàng loạt sản phẩm được quảng cáo phòng ngừa trị bệnh tuổi già.
Bán tràn lan trên các thị trường gây hoang mang cho người dùng.
Được sự giới thiệu của người bạn, ông Nguyễn Đình Đức ở thành phố Hà Nội tìm mua một loại thuốc đông y trên mạng mà không hỏi ý kiến của bác sĩ.
Sau một thời gian dài, bệnh tình của ông không thuyên giảm mà còn kéo theo nhiều tác dụng phụ.
Dẫn tới nhiều bệnh khác.
Trước tôi là bị hoa mắt chóng mặt thì là mấy ông bạn ông mách nhà đi uống ít thuốc bắc.
Thế là uống xong một thời gian mặt chân tay nó to, nó là phù giữ nước.
Nó thỉnh thoảng nó mệt mỏi với cả nó chóng mặt.
Tôi nhập viện là tình trạng nó bị phù mặt, phù chân.
Mà chân tay cứ va đâu tìm rồi, suy thượng thận mới giữ nước.
Trên thực tế.
Rất nhiều sản phẩm được quảng cáo giao bán tràn lan trên mạng với minh chứng cụ thể.
Đã đánh trúng tâm lý có bệnh phải vai tứ phương.
Trong đó người cao tuổi dễ bị thuyết phục, nhất là với những người có bệnh nền thì lại càng sốt sắng hơn.
Không ít người cao tuổi đã phải nhập viện vì những hệ lụy do lạm dụng các sản phẩm dinh dưỡng.
Các loại thuốc không rõ nguồn gốc xuất xứ, không có hướng dẫn của bác sĩ chỉ vì muốn đốt cháy giai đoạn.
Cái thuốc mà không rõ nguồn gốc xuất xứ khi mà dùng cho bệnh nhân.
Một là sẽ ảnh hưởng đến các cái chức năng gan thận cho bệnh nhân.
Vì chúng ta không biết rõ được những hàm lượng nó ghi rõ ở trong đấy.
Thứ hai, những thuốc đấy, trong những thuốc đấy có thành phần mà nó sẽ có thể không có ích cho cơ thể.
Thứ ba nữa là nhiều thuốc ta dùng thì nó không những cái thực phẩm chức năng.
Những cái thuốc không rõ nguồn gốc xuất xứ đó thì không có những cái hoạt chất.
Mà đã được khuyến cáo được dùng để điều trị bệnh nhân hiện tại.
Bên cạnh đó, những cái thuốc đấy thì không rõ ngày sản xuất.
Không rõ hạn sử dụng.
Và cái việc chế biến, bảo quản cũng như là tinh chế cái dùng cho bệnh nhân.
Thì nó sẽ là những tạp chất có thể khiến bệnh nhân bị ngộ độc với cơ thể.
Còn bên cạnh nữa thì mỗi bệnh nhân trên thực tế lâm sàng.
Có những bệnh nhân điều trị bệnh đái tháo đường là những người lớn tuổi.
Chúng tôi thậm chí cũng phải giảm liều thuốc theo chức năng gan thận của bệnh nhân.
Thì việc dùng các cái thuốc thực phẩm chức năng mà không rõ xuất xứ thế.
Thì nhiều khi nó có hàm lượng những cái chất mà gây độc với cơ thể.
Căn cứ theo quy định tại điều 194 Bộ luật Hình sự năm 2000.
Quy định về tội sản xuất, buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh và thuốc phòng bệnh.
Người nào sản xuất buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh, thuốc phòng bệnh.
Thì bị phạt từ 2 năm đến 7 năm tù.
Ngoài ra là tùy thuộc vào tính chất, mức độ của hành vi.
Mà đối tượng có thể bị xử phạt theo quy định tại khoản 4 của điều 194.
Và mức phạt có thể lên tới 20 năm chung thân hoặc tử hình.
Tình trạng lừa đảo trực tuyến ngày càng gia tăng với nhiều hình thức mới mẻ và tinh vi.
Việc tin tưởng mua các loại sản phẩm dinh dưỡng không rõ nguồn gốc.
Có thể làm người bệnh bỏ lỡ thời điểm chữa bệnh tốt nhất, khiến bệnh càng nặng thêm.
Bởi vậy, các chuyên gia khuyến cáo việc chăm sóc sức khỏe chủ động là thiết yếu.
Nhưng người cao tuổi cần lựa chọn kỹ, tránh tiền mất tật mang.
Tiếp theo mời quý vị cùng đến với trường quay thành phố Hồ Chí Minh gặp gỡ biên tập viên Hoàng Trí.
Để cùng cập nhật những tin tức kinh tế đáng chú ý khác trong Kinh tế phương Nam.
tiếp theo mời quý vị cùng đến với trường quay tp hcm gặp gỡ biên tập viên hoàng trí
để cùng cập nhật những tin tức kinh tế đáng chú ý khác trong kinh tế phương nặng
Lượng ô tô nhập khẩu nguyên chiếc về Việt Nam trong tháng 7 ước đạt 11.500 xe với tổng giá trị kim ngạch 286 triệu đô la Mỹ.
So với con số 9.006 chiếc và giá trị kim ngạch 250 triệu đô la Mỹ của tháng 6.
Theo báo cáo của Tổng cục Hải quan, thì xe nhập khẩu đã tăng 27,7% về lượng và 14,4% về giá trị.
Tuy vậy, nếu so với cùng kỳ năm 2022, lượng xe nhập khẩu trong tháng 7 vừa qua.
Vẫn giảm mạnh 19,7% về lượng và 3,6% về giá trị.
Tổng cộng trong 7 tháng đầu năm nay.
Có 82.415 ô tô nhập khẩu nguyên chiếc về nước với tổng giá trị kim ngạch đạt 1,937 tỷ đô la Mỹ.
Con số này tăng 5,7% về lượng và 3,8% về giá trị so với 7 tháng đầu năm ngoái.
Theo số liệu từ Trung tâm Lưu ký Chứng khoán Việt Nam VSD.
Nhà đầu tư trong nước đã mở mới 150.407 tài khoản chứng khoán trong tháng 7 vừa qua.
Thiết lập mức cao nhất trong vòng 11 tháng kể từ tháng 8 năm ngoái.
Đây cũng là tháng thứ ba liên tiếp.
Lượng tài khoản mở mới của nhà đầu tư nội gia tăng sau khi chạm đáy vào tháng 4.
Trong đó, nhà đầu tư cá nhân vẫn là lực lượng nòng cốt khi mở mới đến 150.351 tài khoản chứng khoán vào tháng 7 vừa qua.
Trong khi các nhà đầu tư tổ chức mở mới 56 tài khoản.
Tính đến cuối tháng 7, tổng số tài khoản nhà đầu tư cá nhân trong nước đã vượt 7,4 triệu tài khoản.
Tương đương hơn 7,4 dân số.
Cũng trong tháng 7 vừa qua, nhà đầu tư nước ngoài đã mở mới 212 tài khoản.
Tăng nhẹ so với con số 196 tài khoản của tháng trước đó.
Về cơ cấu.
Nhà đầu tư cá nhân mở mới 184 tài khoản, tổ chức mở mới 28 tài khoản trong tháng vừa qua.
Thời điểm cuối tháng 7, nhà đầu tư nước ngoài có tổng cộng 44.094 tài khoản.
Ủy ban nhân dân tp Hcm vừa có kết luận về cập nhật bổ sung quy hoạch giao thông vào đồ án điều chỉnh quy hoạch chung.
Thành phố Hồ Chí Minh đến năm 2040, tầm nhìn đến năm 2060 và chỉ đạo triển khai các dự án giao thông áp dụng cơ chế đặc thù theo nghị quyết.
98.
Nghị quyết 98 có nhiều nội dung quan trọng, mở ra cơ hội huy động được nhiều nguồn lực hợp pháp từ ngân sách và ngoài ngân sách.
Để đầu tư phát triển đồng bộ hạ tầng giao thông thành phố theo quy hoạch.
Ubnd tp giao Sở Giao thông Vận tải thành phố khẩn trương nghiên cứu tham mưu danh mục các công trình giao thông.
Theo thứ tự ưu tiên để tập trung đầu tư hoàn thành trong vòng từ 3 đến 5 năm tới.
Cụ thể như giải pháp cho sân bay Tân Sơn Nhất, cảng Cát Lái, cải tạo các nút giao và điểm đen ùn tắc, xây dựng các bãi đậu xe trong nội thành, xây dựng hoàn chỉnh đoạn quốc lộ 1 hướng về miền Tây, quốc lộ 22, quốc lộ 13, nâng cấp cải tạo đường.
Đây là tiền đề quan trọng trong việc phát triển thành phố Hồ Chí Minh trên cơ sở quy hoạch đô thị đa trung tâm.
Với định hướng phát triển giao thông công cộng TOD, từng bước giảm dần áp lực tại khu trung tâm.
Hướng đến hình thành và phát triển các khu đô thị vệ tinh gắn với chức năng đô thị nổi trội.
Trong tổng thể thành phố Hồ Chí Minh và vùng đô thị.
Ủy ban nhân dân tp Hcm vừa chỉ đạo các sở và hai quận khẩn trương nghiêm túc thực hiện chỉ đạo.
Có ý kiến bằng văn bản về việc tháo gỡ vướng mắt cho 5 dự án trên địa bàn của thành phố.
Báo cáo trước ngày 10 tháng 8 năm 2024.
Các dự án bao gồm dự án số 3A 3B đường Tôn Đức Thắng của công ty cổ phần kinh doanh địa ốc Phương Nam 3A2.
Dự án căn hộ Lê Thành của công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại xây dựng Lê Thành.
Dự án khu nhà ở thấp tầng Tâm Đại Thành của công ty trách nhiệm hữu hạn bất động sản Tâm Đại Thành Công.
Dự án khu nhà ở Moonlight Central Point của công ty cổ phần địa ốc Vĩnh Tiến.
Dự án khu dân cư NBB Garden Tree của công ty cổ phần đầu tư 5.
Đối với các dự án trên, Ubnd tp Hcm giao Sở Tài nguyên Môi trường, Sở Xây dựng, Sở Quy hoạch Kiến trúc.
Ủy ban nhân dân quận 8 và quận Bình Tân khẩn trương nghiêm túc thực hiện chỉ đạo tại thông báo trước đó.
Có ý kiến bằng văn bản gửi Sở Kế hoạch Đầu tư trước ngày 10 tháng 8 để tổng hợp thẩm định.
Trình Ủy ban Nhân dân thành phố xem xét quyết định trước ngày 15 tháng 8, không được chậm trễ.
Mới đây, Công ty Đầu tư Tài chính Nhà nước Thành phố Hồ Chí Minh cho biết đã phối hợp với các đơn vị liên quan.
Hoàn thành dự thảo chương trình cho vay kích cầu đầu tư.
Dự kiến sẽ trình Hội đồng Nhân dân thành phố trong kỳ họp vào tháng 9 năm 2024.
Theo thông tin cho biết, việc Quốc hội thông qua Nghị quyết 98 là cơ sở để thành phố.
Tái khởi động chương trình hỗ trợ lãi suất, kích cầu đầu tư cho các doanh nghiệp.
Đáng chú ý.
Dự thảo chương trình đã nâng cấp hạn mức vay lên 200 tỷ đồng thay vì 100 tỷ đồng như kỳ trước.
Mức hỗ trợ lãi suất có thể là 50% hoặc 100% với thời gian hỗ trợ 5 đến 7
Các doanh nghiệp hiện nay rất chờ đợi gói vay kích cầu bởi những gói cũ đã phát huy hiệu quả.
Và mong muốn duy trì chính sách hỗ trợ xuyên suốt, liên tục bởi thực tế có các doanh nghiệp.
Tham gia chương trình kích cầu nhưng lại chưa được hỗ trợ lãi suất, chưa được giải ngân.
Rơi vào tình huống đã xây dựng nhà máy, mua sắm thiết bị, nhưng sau đó chương trình bị gián đoạn.
Ảnh hưởng đến doanh nghiệp.
Ngoài ra, doanh nghiệp cũng kiến nghị cần nâng hạn mức tối đa cho vay lên 300 tỷ đồng.
Và mở rộng đối tượng thuộc diện được vay.
Nằm trong khuôn khổ lễ hội sông nước thành phố Hồ Chí Minh lần thứ nhất, không gian trên bến dưới thuyền.
Tại kênh Nhiêu Lộc Thị Nghè, quận 1, thu hút đông đảo người dân và du khách đến trải nghiệm.
Và tham quan.
Nếu coi chợ nổi là không gian giao thương chủ yếu của các tỉnh miền Tây.
Thì không gian trên bến dưới thuyền là đặc trưng của các đô thị lớn như thành phố Hồ Chí Minh.
Lễ hội tái hiện không gian giao thương thuở sơ khai khi giao thông đường bộ chưa phát triển.
Đến đây, người dân và du khách trải nghiệm không gian giao thương đặc trưng của vùng sông nước.
Qua đó bảo tồn và phát huy các giá trị truyền thống, phát triển sản phẩm du lịch đặc trưng.
Gắn với văn hóa, lịch sử.
Không khí rất là vui.
Và đặc biệt là có những cái tính chất đặc trưng của khu vực Nam Bộ mình.
Với những cái quầy hàng, ví dụ như là bánh Nam Bộ của mình nè.
Những cái bánh tét, bánh chuối hay đó thì.
Tạo những cái sự không khí rất là hấp dẫn và vui vẻ.
Đồng thời là khi mà mình tổ chức ở cái khu vực sông nước như vậy.
Thì mình cũng có một cái không gian rất là mát mẻ.
Và tất cả mọi người có thể cùng tham dự và vui chơi.
Cái không gian sông nước là đặc trưng của miền Tây Nam Bộ luôn á.
Sông rạch chằng chịt.
Là sử dụng thuyền ghe để giao du.
Như ở dưới quê mình thì có chợ nổi.
Ở trên đây lần đầu tiên mình tham gia.
Mình thấy không khí rất là vui ạ.
Người dân đi tham quan rất là nhiều.
Và họ thích mua những cái sản phẩm bé nhỏ của quê mình.
Nằm trong chuỗi hoạt động lễ hội sông nước Thành phố Hồ Chí Minh.
Giải vô địch đua thuyền năm nay có sự tham gia của 650 vận động viên.
Đến từ 25 đoàn.
Bao gồm các quận, huyện trên địa bàn tp hcm.
Nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Đây là sự kiện thể thao được tổ chức thường niên.
Nhằm tạo điều kiện cho các vận động viên đua thuyền.
Truyền thống tham gia thi đấu.
Lễ hội sông nước như này được mình biết là.
Năm nay là tổ chức lần đầu tiên.
Và đội mình được mời vào.
Mình rất là hy vọng là.
Hàng năm sẽ được tổ chức.
Sẽ tổ chức lễ hội như này.
Để mọi người cùng tham gia hoạt động.
Chơi thuyền và các môn thể thao dưới nước.
Để nâng cao tinh thần thể dục thể thao.
Các môn thể thao dưới nước cho toàn thể nhân dân.
Cái trải nghiệm mà chèo dọc sông Sài Gòn.
Này thực sự là một cái trải nghiệm.
Có lẽ là hiếm ở nơi nào có được.
Nhất là ở Hà Nội.
Thì chỉ có Hồ Tây là lớn nhất thôi.
Còn sông thì không có con sông nào.
Mà bây giờ sông Nhiêu Lộc rồi.
Thị Nghè bây giờ sạch như này.
Để có thể chèo thuyền được.
Rất là tuyệt vời.
Và một cái trải nghiệm mà.
Bao nhiêu con thuyền chèo cùng.
Một trên dòng sông.
Cùng với thêm là các môn sắp này.
Ván trượt này, thuyền buồm này.
Tất cả mọi các con thuyền.
Mà chạy trên con sông này.
Thực sự là ban tổ chức đã.
Tạo ra một cái lễ hội sông nước.
Rất là đặc thù của Thành phố Hồ Chí Minh.
Bên cạnh hoạt động đua thuyền.
Lễ hội sông nước Thành phố Hồ Chí Minh.
Còn có nhiều hoạt động biểu diễn thể thao.
Chữ nước đặc sắc.
Có thể kể đến như trình diễn thuyền buồm.
Sailing, trình diễn bay bằng ván phản lực.
Trình diễn chiếu sáng nghệ thuật.
Khu dư lượng trên cao.
Lễ hội là dịp quảng bá hình ảnh.
Vùng đất, con người, bản sắc văn hóa.
Đặc trưng của thành phố Hồ Chí Minh.
Qua đó lan tỏa niềm tự hào.
Và tình yêu dành cho thành phố.
Góp phần truyền cảm hứng khám phá.
Điểm đến du lịch thành phố.
Tới du khách trong nước và quốc tế.
Thưa quý vị, lực lượng chức năng.
Huyện Tánh Linh, tỉnh Bình Thuận.
Đã đồng loạt ra quân kiên quyết xử lý.
Vi phạm nhằm lập lại trật tự.
Trong việc khai thác khoáng sản.
Và khai thác cát. Phóng sự này.
Cũng sẽ khép lại Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Thời gian vừa qua, Công an huyện Tánh Linh.
Đóng vai trò là lực lượng nòng cốt.
Đẩy mạnh tuần tra, kiểm soát.
Và ngăn chặn kịp thời nhiều vụ việc vi phạm.
Trong lĩnh vực khai thác khoáng sản.
Tại địa phương. Bên cạnh đó.
Đơn vị cũng phối hợp với các đơn vị liên quan.
Kiểm tra xử lý, không để xảy ra.
Các điểm nóng về an ninh trật tự.
Do tình hình hoạt động vi phạm.
Về khai thác khoáng sản gây ra.
Trong thời gian tới thì công an huyện.
Lại tiếp tục tham mưu cho huyện ủy.
Ủy ban nhân dân huyện chỉ đạo quyết liệt hơn.
Trên cái lĩnh vực khoáng sản.
Đối với công an huyện thì.
Sẽ tập trung.
Triển khai lực lượng.
Bám sát địa bàn.
Nắm chắc tình hình, kịp thời phát hiện.
Và xử lý các hành vi khai thác khoáng sản.
Trái phép. Mặt khác.
Tổ chức kiểm tra, giám sát chặt chẽ.
Các cái hoạt động của các cái doanh nghiệp.
Được cấp phép hiện nay.
Và các cái doanh nghiệp mà.
Đã cấp phép nhưng mà chưa hoàn thiện.
Thủ tục để yêu cầu các doanh nghiệp.
Thực hiện theo đúng quy định của pháp luật.
Nhằm là đảm bảo cái tình hình khai thác khoáng sản.
Trái phép trên địa bàn.
Được là ổn định.
Việc bắt quả tang phương tiện khai thác khoáng sản.
Trái phép vốn đã gian nan.
Nhưng việc cẩu tàu đưa tang vật.
Về tạm giữ cũng gặp nhiều khó khăn.
Tuy nhiên, lực lượng chức năng.
Huyện Tánh Linh kiên quyết xử lý nghiêm.
Nạn khai thác khoáng sản trái phép.
Nhằm lập lại trật tự trong lĩnh vực này.
Để đưa phương tiện này về.
Những cái đơn vị đó người ta phải bố trí một chiếc xe cẩu loại lớn.
Và một chiếc xe vận chuyển loại lớn.
Để đưa được những cái phương tiện này về.
Tại vì cái trọng tải và cái kích thước nó rất lớn.
Phòng Tài nguyên Môi trường phải trực tiếp.
Liên hệ và hợp đồng.
và tính toán kinh phí.
Để đưa hai cái chiếc này về.
Với số tiền là một chiếc.
Khoảng 45 triệu đồng.
Một chiếc 48 triệu và một chiếc 45 triệu.
Thì cái đó là kinh phí thuê riêng.
Ngoài ra thì chúng tôi còn phải có.
Xử lý các tình huống có phát sinh.
Trong quá trình vận chuyển.
Và cái việc này thì nó cũng mất.
Nhiều công sức, thời gian.
Tuy nhiên là với chỉ đạo của ban huyện.
Thì chúng tôi rất quyết liệt.
Phải làm cho bằng được những cái việc này.
Quyết định đưa về để xử lý tịch thu.
Xử phạt đối tượng và sẽ xử lý tịch thu.
Theo quy định của pháp luật.
Không chỉ ở hồ Biển Lạc.
Các trinh sát còn mật phục.
Theo dõi các địa điểm khai thác.
Cát trái phép giữa rừng cùng các xe múc.
Đến nay, cơ quan chức năng đã xử lý.
Hàng chục vụ khai thác.
Vận chuyển khoáng sản trái phép.
Trên địa bàn, còn các tàu đã bị.
Niêm phong đang neo đậu dưới hồ Biển Lạc.
Sẽ có biện pháp đưa lên khỏi hồ.
Để ngăn chặn dứt điểm.
Chúng tôi ban hành rất là nhiều cái.
Giải pháp để mà xử lý.
Vấn nạn khai thác cát.
Những cái nhóm chính là như sau.
Thứ nhất là đối với những cái nhóm.
Mà tàu đã được xác định.
Chủ cho cam kết.
Thì chúng tôi tiến hành.
Là khoanh lại.
Yêu cầu thời gian tự mang đi.
Và sau thời gian đó.
Chúng tôi sẽ tính toán.
Là mang đi.
Cái nhóm thứ hai là đối với những cái tàu.
Phát hiện mới xuất hiện.
Thì chúng tôi sẽ xử lý nghiêm.
Theo đúng quy định. Ngoài cái biện pháp.
Trinh sát, mọi biện pháp.
Tin báo của người dân.
Thì chúng tôi cũng đầu tư.
Hệ thống camera giám sát tầm cao.
Qua đó thì chúng tôi sẽ phát hiện.
Sớm và sẽ bằng.
Mọi biện pháp để xử lý.
Nhanh, kịp thời và dứt khoát.
Trong các biện pháp xử lý.
Thì chúng tôi nghiêng về biện pháp.
Nếu đủ điều kiện sẽ xử lý hình sự.
Đối với một số trường hợp ngoan cố.
Cố tình để làm răn đe.
Cho cái trường hợp khai thác khoáng sản tại địa phương.
Liên quan đến công tác đấu tranh.
Khai thác cát trái phép.
ngày mười năm tháng tám năm hai nghìn hai mươi
Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Đã tuyên phạt Hồ Ngọc Thạch.
Tuổi, ngụ Hàm Thuận Nam.
Tháng tù giam về tội vi phạm quy định.
Về khai thác tài nguyên, cát xây dựng.
Bị can Thạch đã nhiều lần.
Bị xử phạt vi phạm hành chính.
Nhưng vẫn tái phạm.
Hội đồng xét xử nhận định.
Hành vi phạm tội của Thạch là nguy hiểm cho xã hội.
Xâm phạm đến chế độ quản lý nhà nước.
Về nghiên cứu, thăm dò và khai thác tài nguyên.
Gây ảnh hưởng xấu đến trật tự trị an xã hội.
Do đó cần phải xét xử nghiêm.
Nhằm răn đe, giáo dục.
Và phòng ngừa tội phạm chung.
Và phóng sự vừa rồi cũng đã khép lại.
Bản tin kinh tế và tiêu.
Kính chào tạm biệt quý vị.